Nhóm 8 học sinh lớp 7 rủ nhau ra kênh Bến Lộ, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận chơi.
Thì có ba em bị nước cuốn, sau đó hai em cố gắng bơi và được cứu vào bờ, còn một em bị chìm mất tích.
Sáng nay 2 tháng 5 2022, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Bình Thuận.
Đã triển khai xuồng hơi tìm kiếm dọc bờ và lặn tìm dưới kênh Bến Lội, thành phố Phan Thiết.
Để tiếp tục tìm kiếm nam sinh còn mất tích.
Trước đó, nhóm 8 học sinh lớp 7 rủ nhau đến chơi tại bờ kênh Bến Lội thì ba em bị rơi xuống nước.
Trong số này có hai em cố gắng bơi và được cứu lên bờ, còn em Thái Văn Dương, 13 tuổi thì bị chìm mất tích.
Một em được cứu cho biết, cả ba đang ngồi ở bậc thang trên kè kênh và thả chân quẩy nước thì bị lọt xuống sông.
Vị trí xảy ra đuối nước là ngã ba có nhánh kênh đổ về nên lực nước rất mạnh.
Từ chiều 1 tháng 5, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã triển khai tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Tuy nhiên khi trời tối, việc tìm kiếm không hiệu quả nên sáng nay lực lượng này tiếp tục triển khai tìm kiếm.
Và mở rộng khu vực tìm theo hướng chảy của dòng nước.